Dẫn đến sách chỉ dùng được một lần rồi bỏ đi, gây lãng phí đã được nhắc đến trong nhiều năm qua.
Mới đây, vấn đề này lại tiếp tục nóng lên khi được các đại biểu Quốc hội đưa ra vấn đề tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 21 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cũng đã chính thức lên tiếng.
Tuy nhiên trong thực tế, đây là sự việc cũng cần được xem xét từ nhiều góc độ.
Hai chị em Trúc Lâm và Trúc Lam vừa mới bước vào ngưỡng cửa đầu cấp 2.
Chỉ mới vào năm học được vài tháng, nhưng một số cuốn sách của các em đã xuất hiện những dòng chữ viết bút mực.
Do thói quen làm bài tập ngay trong sách giáo khoa.
Không thể trách học sinh khi mà hiện nay những cuốn sách giáo khoa lại có thêm phần câu hỏi, bài tập dưới hình thức trắc nghiệm.
Yêu cầu học sinh phải ghi chép hoặc điền vào chỗ trống.
Như vậy, hầu hết các sách này chỉ dùng được một lần rồi thôi. Nếu như mà năm nào các cháu biết giữ gìn thì nó còn được, còn có những năm là nó đã nát bét ra bởi vì.
Một phần là các con viết thẳng vào sách khi mà làm bài tập hoặc là cô giao ở trên lớp, hoặc là tiện tay. Một phần khác nữa là nhiều khi chúng nó giằng xé nhau hay là tranh đùa nhau.
Thì gia đình cũng cố gắng là nếu như nó quá bẩn và xấu thì sẽ thay đi cho con.
Thế còn rõ ràng là những quyển sách mà nó đã nát, nó đã cũ rồi thì đến cuối năm nó phải bỏ nó đi thôi.
Làm nghề buôn bán, thu gom đồng nát đã nhiều năm nay.
Nhưng chưa bao giờ bà Hậu lại thu mua được nhiều sách giáo khoa như những năm gần đây.
Có lúc bà mua được từng bao tải sách, nhiều cuốn sách còn gần như mới nguyên với giá bán giấy vụn chỉ 2.000 đồng một kg. Cứ đến vụ hè thu, các cháu học nghỉ xong bán rất nhiều và chúng tôi chỉ bán mua theo giá đồng đã 2.000 một cân và chúng tôi bán được 3.000 một cân. Cuộc sống chúng tôi rất là khó khăn mà tôi cảm thấy nhất là phí phạm trong khi năm 86 con tôi đi học, tôi vẫn nhặt sách cũ cho con học. 92 tôi vẫn nhặt sách cũ cho con tôi học được, nhưng đến bây giờ đời cháu tôi không thể thấy được sách cũ. Và có những quyển có thể mua, các cháu tôi mua về có khi những quyển chưa ghi đến cũng bỏ phí.
có lúc bà mua được từng bao tải sách nhiều cuốn sách còn gần như mới nguyên với giá bán giấy vụn chỉ hai đồng một kg